Tối ngày 27 tháng 10, nhiều nhà hàng, quán nhậu ở Bình Dương kín bàn sau gần một tuần mở cửa bán tại chỗ.
Trong ngày thứ năm được phép mở bán tại chỗ, dù là giữa tuần, các quán nhậu nằm trên tuyến đường chính khu dân cư Chánh Nghĩa.
Thành phố Thủ Dầu Một, Bình Dương sôi động trở lại với nhiều nhóm khách đến ăn uống.
Giờ tại quán nhậu Ba Cu trên đường N, phường Chánh Nghĩa, Thủ Dầu Một, không còn bàn trống.
Đông nghịt thực khách đến ăn uống cùng gia đình, bạn bè.
Lượng khách thì đông, nhân sự phục vụ giảm gần 60% do nhiều nhân viên về quê chưa tiêm đủ hai mũi vaccine.
Nhiều khách hàng thân thuộc đến rồi phải bỏ về vì chờ quá lâu. Lúc 20 giờ tại quán Leng Keng cách đó 1 km cũng có lượng khách rất đông.
Tại nhà hàng King Crown, cơ sở kinh doanh này có mặt bằng rộng, mới chỉ hoạt động 60% công suất với gần 20 bàn, được bài trí có khoảng cách.
Khách vào quán ngoài khai báo di chuyển qua mã QR, nhân viên nhà hàng còn kiểm tra thẻ xanh của khách.
Hoặc giấy xác nhận đã tiêm đủ hai mũi để đảm bảo quy định.
Phòng chống dịch. Đa phần khách hàng đặt bàn là tổ chức tiệc. Do người dân còn dè chừng nên mua hàng mang về vẫn cao hơn so với ngồi tại chỗ.
Từ ngày 23 tháng 10, các nhà hàng quán ăn tại Bình Dương cho phép phục vụ tại chỗ ở các vùng cấp độ 1, 2 và 3.
Quy định khi mở bán phải đảm bảo 3K, triển khai các biện pháp phòng dịch như hạn chế số lượng người bán và khách mua cùng thời điểm.
Quét mã QR, tiêm vaccine, xét nghiệm.
Khu trung tâm Chánh Nghĩa được coi là phố ẩm thực của thành phố Thủ Dầu Một.
Cơ sở kinh doanh ở đây là.
Nhà hàng, quán ăn, bar, karaoke, quán cà phê do gặp vấn đề về nhân sự.
Nhiều cửa hàng vẫn tạm nghỉ và dự kiến mở lại sau một tuần nữa.
Tuy nhiên, nhiều nhà hàng quán nhậu ở đây đã đóng cửa, treo bảng chờ sang nhượng.
Từ 5 giờ sáng ngày 28 tháng 10, các hàng quán ở tp hcm đã sáng đèn.
Chủ quán và nhân viên cùng lau dọn, bày biện bàn ghế để đón một buổi sáng đầu tiên được nhìn thấy hình ảnh quen thuộc.
Là khách vào quán ngồi ăn thay vì phải mang về nhà như trước.
Để cho khách được an toàn, kê lại bàn ghế, cho mỗi bàn đều cách xa nhau để các khách ngồi xa, giảm nguy cơ lây nhiễm.
Là một trong những vị khách đầu tiên khi bước vào quán chỉ mới 6 giờ sáng.
Chị Trần Thị Loan, ngụ tại quận Tân Bình kể rằng thực sự nhớ cảm giác được húp tô phở nóng.
Nên từ trước khi có thông tin hàng quán được bán tại chỗ, chị Loan đã tự nhủ sẽ dành buổi sáng đầu tiên.
Khi thành phố cho phép để dậy thật sớm, đi ăn quán phở quen sau nhiều ngày xa nhớ.
Tương tự, gia đình anh Lê Hùng Dương, quận Tân Bình với 4 thành viên cũng dậy sớm vừa đi công việc.
Vừa ăn một tô phở nóng mà anh Dương nói rằng sau mấy tháng trời không được ra tiệm ăn uống.
Bà Phạm Thị Tý, quận Bình Thạnh cho biết đã dậy sớm từ sáng tập thể dục và ghé ăn tô phở nóng tại quán gần nhà.
Dù thực đơn có nhiều món, nhưng ngày đầu tiên mở cửa còn thiếu nguyên liệu.
Nên quán chỉ bán vài món như phở tái, nạm, bò viên.
Theo ghi nhận của phóng viên báo Tuổi Trẻ, nhiều quán cà phê cũng rục rịch mở cửa trở lại.
Song vẫn còn dè chừng số lượng khách để đảm bảo giãn cách.
Ngày đầu được bán tại chỗ nên nhiều quán cà phê sân vườn có diện tích lớn.
Vẫn đang trong giai đoạn dọn dẹp, tuyển nhân viên và bắt đầu mở bán trong vài ngày tới.
Còn tại nhiều tuyến đường lớn ở thành phố Thủ Đức, hầu hết các hàng quán đã bán mang về.
Rất khó tìm được quán cho khách ngồi ăn tại chỗ. Nhiều chủ quán cũng cho biết đang nghe ngóng tình hình, nếu nhiều quán cho ngồi tại chỗ thì mình cũng làm như vậy, nếu người ta cho ngồi mà mình lại không cho thì mất khách. Tiêm vaccine.
nhiều chủ quán cũng cho biết đang ngay ngóng tình hình
nếu nhiều quán cho ngồi tại chỗ thì mình cũng làm như vậy

Bà Phạm Thị Thanh Hiền, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Củ Chi ví ngày này như một ngày hội.
Bởi việc được tiêm vaccine chính là mong muốn không chỉ của các em, phụ huynh mà cả người dân huyện Củ Chi.
Tiêm chủng vaccine chính là điều kiện để các em được sớm quay trở lại trường học.
Trong buổi mở màn chiến dịch tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín cho trẻ vào sáng ngày 27 tháng.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm Dương Anh Đức chia sẻ về lý do tp Hcm.
Chọn huyện Củ Chi và quận 1 tổ chức thí điểm tiêm cho trẻ.
Bởi quận 1 là trung tâm có điều kiện cơ sở vật chất, mật độ dân số cao.
Còn Củ Chi là vùng xanh, công tác tiêm vaccine nơi đây vốn đang được thực hiện tốt thời gian qua.
Tại điểm tiêm trường Trung học phổ thông Lương Thế Vinh, quận 1.
Các bậc phụ huynh được ngồi cùng con, chờ con, tận mắt nhìn thấy con được tiêm như thế nào.
Nên đều cảm thấy rất yên tâm, phấn khởi vì con cái mình giờ đã được bảo vệ phần nào.
Đặc biệt là những phụ huynh có con học lớp cuối cấp.
Họ càng yên tâm hơn khi con có thể tự tin tham gia các kỳ thi.
Có mặt tại điểm tiêm chủng trường Trung học phổ thông Lương Thế Vinh, quận.
Ông Lê Phước Hùng, giám đốc trung tâm y tế quận 1 cho biết.
Tối ngày 26 tháng 10, trung tâm y tế quận đã nhận được 3 liều vaccine Pfizer.
để tiêm cho trẻ từ mười hai đến mười bảy
Tuổi. Trong chiều ngày 27 tháng 10, quận 1 mới tiêm cho 326 học sinh của trường Trung học phổ thông Lương Thế Vinh.
Hiện các điểm tiêm chủng cho trẻ em của quận đều đã sẵn sàng, chỉ đợi chỉ đạo của Sở Y tế.
Quận sẽ tiến hành tiêm chủng ở nhiều điểm tiêm trong ngày 28 tháng 10.
Hiện quận 1 có hơn 12 trẻ từ 12 đến 17 tuổi.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm Dương Anh Đức chia sẻ đối tượng tiêm thí điểm lần này.
Tại thành phố rất đặc biệt, đó là các em học sinh, tương lai của đất nước.
Do vậy, trước, trong và sau khi tiêm vaccine, việc chuẩn bị mọi thứ phải hết sức cẩn thận.
Cung cấp đầy đủ thông tin đến phụ huynh, học sinh về việc cần chuẩn bị gì về tâm lý.
Sức khỏe cũng như thời gian.
Ông Đức nhấn mạnh, thành phố mong muốn và hướng đến việc tạo cho các em.
Có điều kiện học tập tốt nhất có thể.
Một trong những điều kiện đó là được đi học phải an tâm, an toàn.
Nếu không yên tâm, các em sẽ không thể tiếp thu được kiến thức.
Do vậy, một trong những điều kiện đảm bảo an toàn là các cháu phải được phủ vaccine.
Tuần sau, các cháu sẽ bắt đầu được tiêm mũi 2 và sau khi tiêm 2 tuần.
Các cháu sẽ được bảo vệ.
Đây chính là một trong những điều kiện cần thiết để tổ chức đi học lại cho các cháu.
Có mặt tại Củ Chi, ông Nguyễn Hữu Hưng, Phó Giám đốc Sở Y tế tp hcm.
Đánh giá địa phương đã có tổ chức chặt chẽ, đảm bảo khoảng cách an toàn và hiệu quả.
Các em học sinh phấn khởi và nhận được sự đồng thuận lớn từ các phụ huynh.
Theo ông, từ ngày 28 tháng 10, các quận huyện và thành phố Thủ Đức.
Trong trường học hay ngoài trường học đều sẽ tổ chức tiêm vaccine đại trà cho trẻ.
Ưu tiên từ 16 đến 17 tuổi.
Tuy nhiên, chỉ đơn vị nào chuẩn bị đầy đủ các điều kiện đảm bảo an toàn.
Theo hướng dẫn của ngành y tế mới được triển khai tiêm chủng cho các cháu.
Còn ngược lại sẽ không được tổ chức tiêm cho đến khi đảm bảo an toàn thực sự.
Chiều ngày 27 tháng 10, ông Dương Chí Dũng, Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hcm cho biết.
Ngày 28 tháng 10, tp hcm triển khai tiêm đại trà vaccine ngừa covid mười chín.
Cho học sinh từ mười hai đến mười bảy tuổi trên toàn thành phố.
Các địa điểm tiêm vaccine, nhân vật lực ngành giáo dục và y tế đã sẵn sàng.
Điểm tiêm vaccine tại điểm trường đã được thu dọn sạch sẽ, đúng chuẩn.
Có thể triển khai tiêm chủng cho học sinh 12 mười bảy tuổi.
Đúng theo kế hoạch của Ủy ban Nhân dân tp hcm.
Trong khi đó, ông Dương Văn Dân, trưởng phòng giáo dục và đào tạo quận 8 cho biết.
Trước khi tổ chức tiêm vaccine vào ngày 28 tháng 10 cho học sinh khối 11, 12.
Quận đã tiến hành kiểm tra lại 12 điểm tiêm và chuẩn bị sẵn sàng.
Sau khi tiêm cho học sinh lớp 11 và lớp 12 sẽ cuốn chiếu đến lứa tuổi nhỏ hơn.
Ông Ngô Văn Tuyên, trưởng phòng giáo dục đào tạo quận Bình Tân cũng cho biết.
Ba điểm tiêm đã được ngành y tế quận kiểm tra, sẵn sàng đáp ứng việc tiêm ngừa.
Cho cấp trung học phổ thông có 11.731 học sinh, trung học cơ sở có khoảng 32.000 học sinh.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm Dương Anh Đức cho rằng.
Đến nay, thành phố đã chuẩn bị sẵn sàng kế hoạch bao phủ toàn bộ vaccine mũi một cho học sinh.
Theo ông, trước đó, sau cuộc họp với chính phủ vào ngày 26 tháng 10.
Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long đã thông tin rất rõ ràng.
Đã chuẩn bị đầy đủ nguồn vaccine cho các khu vực trọng yếu.
Đảm bảo tổ chức tiêm cho các em từ 12 tuổi trở lên.
Bộ Y tế cho biết nguồn vaccine tiêm cho trẻ tại tp hcm hoàn toàn chủ động.
Nên thành phố có thể yên tâm.
Như vậy khi nào học sinh ở tp hcm sẽ được quay lại trường?
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm Dương Anh Đức cho rằng.
Việc đưa trẻ quay lại trường còn phụ thuộc vào nhiều yếu tố.
Và thành phố sẽ thực hiện theo lộ trình, không nhất thiết phải đồng loạt toàn thành phố.
Theo ông, việc mở cửa trường học dựa trên tinh thần an toàn tới đâu mở cửa tới đó.
Và hiện nay các trường đang khẩn trương khôi phục lại hiện trạng.
Do trước đó được chưng dụng làm nơi tiếp nhận, điều trị, cách ly bệnh nhân covid mười chín.
Ông cho biết tuy chưa thể khẳng định được khi nào sẽ mở cửa tất cả các trường học.
Nhưng thành phố sẽ giữ tinh thần khẩn trương nhất.
Ngày 27 tháng 10, ông Nguyễn Hữu Nhân, trưởng phòng chính trị tư tưởng Sở Giáo dục Đào tạo thành phố Cần Thơ cho biết.
Hiện sở phối hợp với Sở Y tế thành phố Cần Thơ đã thống kê và lập danh sách các em học sinh ở trên địa bàn.
Có độ tuổi từ 3 đến dưới 18 tuổi tiêm vaccine covid mười chín.
Ông Nhân cho biết danh sách bao gồm gần 250 em học sinh trên địa bàn thành phố Cần Thơ ở độ tuổi này.
Tuy nhiên, Sở cho rằng việc tiêm vaccine nên tiến hành trước đối với 20.703 em học sinh ở độ tuổi từ 16 đến 17 tuổi.
Trong khi đó tại An Giang, chiều ngày 27 tháng 10, bà Trần Thị Ngọc Diễm, Giám đốc Sở Giáo dục Đào tạo An Giang cho biết.
Đơn vị đã thống kê toàn tỉnh được 185 học sinh từ 12 đến 17 tuổi đang học từ lớp 6 đến lớp 12.
Hiện tại đơn vị đang chờ Sở Y tế thông báo.
Bố trí địa điểm tiêm ngừa vaccine covid mười chín.
Ông Trần Quang Hiền, Giám đốc Sở Y tế tỉnh An Giang cho hay.
Trong tuần này, Bộ sẽ tập huấn cho các tỉnh về việc tiêm vaccine cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi.
Sở Y tế tỉnh An Giang cũng đang xây dựng kế hoạch để khi nào có vaccine về sẽ bắt tay vào tiêm chủng ngay.